Dấu hiệu nhận biết viêm amidan thường xuất phát từ họng. Về biểu hiện thì thường là các biểu hiện ở tại họng.
nếu mình để mà viêm đi viêm lại nhiều có những tỷ lệ nó sẽ ảnh hưởng đến các cơ quan khác

để ngăn chặn sự phát triển của amidam người bệnh cần điều trị rất điểm các triệu chứng ảnh hưởng đến vùng họng

Việc cắt amidan chưa hết.
Việc viêm đi viêm lại nhiều lần có thể sẽ ảnh hưởng đến các cơ quan khác trong cơ thể. Tuy nhiên, tỷ lệ này không quá cao. Nếu mình để mà viêm đi lại nhiều, có những tỷ lệ nó sẽ ảnh hưởng đến các cơ quan khác, ví dụ tim mạch. Nói chung là sẽ có ảnh hưởng nhưng tỷ lệ nó không phải là quá lớn. Để ngăn chặn sự phát triển của amidan, người bệnh cần điều trị dứt điểm các triệu chứng ảnh hưởng đến vùng họng. Nếu viêm thì mình sẽ điều trị nội khoa, chủ yếu là dùng các thuốc thôi và tại chỗ, ví dụ xúc họng. Hai là ví dụ nếu có trào ngược mình chống trào ngược tốt, nó cũng sẽ ảnh hưởng đến họng, nó thể gây viêm.
Chủ yếu là các điều trị nội khoa, còn nếu mà điều trị nội khoa mà không ổn định, không đáp ứng thì sẽ phải can thiệp phẫu thuật ngoại khoa.
Bệnh nhân sau khi phẫu thuật amidan cần lưu ý đến việc ăn uống trong vòng 5 đến 7 ngày đầu.
Tuy nhiên, những bệnh nhân có ngưỡng đau lâu hơn hoặc kèm theo bệnh lý toàn thân thì cần chú ý đến việc ăn uống lâu hơn để không ảnh hưởng đến vùng vừa phẫu thuật.
Sau cắt amidan ấy thì mình sẽ có chế độ dinh dưỡng riêng.
Ví dụ sau gắt A thì mình nên tránh gì?
Tức là các cái đồ nóng.
Mình nên tránh, mình sẽ ăn các đồ nguội.
Kể những ngày đầu mình có thể uống sữa.
Sau đó mình sẽ tăng dần các chế độ lên.
Từ cháo loãng rồi cháo đặc rồi cơm nát hoặc.
Nói chung mình sẽ tăng dần các chế độ để cho phục hồi, kết hợp đấy mình có thể truyền cho bệnh nhân để tăng sức đề kháng lên.
Bác sĩ Tuấn cho biết.
Cắt amidan không nguy hiểm nhưng sợ nhất là trường hợp chảy máu.
Hiện tượng này có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Chủ yếu mình sợ nhất cắt amidan là gây chảy máu.
Vì là có những trường hợp amidan gây chảy máu, mình sẽ cầm.
Nhưng nếu cầm mà không chảy máu, cầm tốt, các cái nhiệt nó sẽ ăn.
Thì có những bệnh nhân đã có bệnh nhân rồi.
Ở Việt Nam là cầm máu nhưng phạm vào cái động mạch lớn là gây tử vong.
Cũng theo bác sĩ, ai cũng có nguy cơ chảy máu khi cắt amidan và đây không phải là trường hợp hiếm gặp.
Tuy nhiên, những người có bệnh lý nền khác như là giảm tiểu cầu, rối loạn đông cầm máu thì nguy cơ bị chảy máu sẽ cao hơn.
Và xử lý cầm máu cho các bệnh nhân này cũng khó và phức tạp hơn.
Do đó, chỉ định cắt amidan đối với những bệnh nhân này cũng cần cân nhắc, trừ chỉ định tuyệt đối.